Ngay trong những ngày đầu năm mới, người nuôi cá tra đã đón nhận tin vui khi giá cá tra nguyên liệu tăng cao và thị trường xuất khẩu có nhiều khởi sắc.
Nếu như cùng thời điểm này vào năm ngoái, 1 kg cá tra được doanh nghiệp mua vào chỉ từ 23 đến 25 đồng một kg, thì hiện mức giá này đã tăng đến 30 đồng một kg.
Theo mức giá này, người nuôi có lãi từ 7 đến 8 đồng một kg.
Các doanh nghiệp thủy sản cho biết, hiếm khi nào giá cá tra nguyên liệu tăng cao kỷ lục ngay từ những tháng đầu năm như vậy.
Có nhiều lý do, nhưng chủ yếu nhờ thị trường xuất khẩu đa dạng, sức tiêu thụ mạnh, nguồn nguyên liệu ổn định và sản phẩm cá tra nước ta cải thiện tốt về mặt chất lượng xuất khẩu vào các kênh tiêu thụ cao cấp nên giá bán luôn giữ ở mức cao.
Hiện mỗi năm, sản lượng cá tra xuất khẩu của Việt Nam đạt khoảng 1,25 triệu tấn, với giá trị tăng dần và đang vượt mốc 1,7 tỷ usd.